Trí tuệ nhân tạo đang là một trong những công nghệ được quan tâm nhất ở thời điểm hiện tại.
Và là một trong những đại diện tiêu biểu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Việc đào tạo nhân lực AI đòi hỏi mang tính nghiên cứu ứng dụng cao theo nhu cầu thị trường.
Tại Việt Nam, nhiều viện nghiên cứu, trường đại học, tập đoàn công nghệ, các đơn vị kinh doanh trong nước.
Đã nhanh chóng nắm bắt và kết nối với nhau, tạo nên những kết quả đáng kể.
Bộ Khoa học và Công nghệ được chính phủ giao đầu mối về các cách thức tiếp cận của cách mạng công nghiệp 4.
Chủ yếu là kết nối và số hóa các thành phần bên trong hệ sinh thái dữ liệu từ các viện nghiên cứu.
Trường đại học, tập đoàn công nghệ, doanh nghiệp.
Từ đó thúc đẩy phát triển, nghiên cứu triển khai và ứng dụng công nghệ AI.
Thúc đẩy công nghệ phát triển ở các lĩnh vực trọng điểm có thế mạnh ở Việt Nam.
Một cái đội ngũ mà nhân lực chất lượng cao trong tất cả các khối từ viện nghiên cứu, trường đại học cho tới doanh nghiệp.
Trong cái hoạt động nghiên cứu, phát triển và thúc đẩy cái công nghệ trí tuệ nhân tạo này.
Cái thứ hai là chúng ta làm sao phát triển được cái hệ thống cơ sở dữ liệu với độ lớn.
Với độ chính xác cao, chính xác, chuẩn xác và tin cậy cao.
Mà vượt qua những cái rào cản vốn có của chúng ta là trong cái dùng chung và chia sẻ dữ liệu.
Kết nối để tạo dữ liệu lớn, nối dữ liệu, tri thức con người Việt Nam với nhau.
Nhằm tạo các sản phẩm AI mà Việt Nam có lợi thế.
Hiện nay chúng ta triển khai dự án theo phương thức kiềng ba chân.
Cơ quan quản lý nhà nước tạo ra dự án để cả doanh nghiệp, viện, trường nghiên cứu cùng bắt tay vào làm.
Mục đích là tạo ra các ứng dụng giải quyết các bài toán thực tế của Việt Nam.
Chúng tôi cũng đã có ban hành cái kế hoạch triển khai cái nghiên cứu phát triển và ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Định hướng tới năm 2025 với một cái mục tiêu là liên kết một cách mạnh mẽ các nhà nghiên.
Cứu, các nhà đầu tư, các doanh nghiệp và các nhà quản lý nữa.
Để chúng ta tập trung thúc đẩy các hoạt động nghiên cứu phát triển và ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Trong các lĩnh vực của kinh tế xã hội.
Chúng tôi làm việc và ký những cái biên bản hợp tác rất chặt chẽ.
Ví dụ với VNPT, với EVN rồi các tập đoàn khác nữa.
Để làm sao mà trước hết là chúng ta gắn kết cái bài toán thực tế để sinh viên trong quá trình học.
Cũng như là nghiên cứu để gắn kết, để giải quyết những bài toán thực tế, nguồn lực từ doanh nghiệp.
Hỗ trợ cho sinh viên về thực tập, điều kiện thực tập cũng như là hỗ trợ học bổng.
Còn cũng xây dựng những cái phòng thí nghiệm chung.
Chúng tôi hy vọng là những cái ví dụ về hợp tác này sẽ được phát triển tiếp tục.
Công ty khác ủng hộ.
Công nghệ số, đặc biệt AI sẽ ảnh hưởng mạnh mẽ đến thương mại toàn cầu.
Cụ thể là giảm chi phí và tăng năng suất.
Ba yếu tố tiên quyết để tạo ra sản phẩm AI có chất lượng cao là đào tạo nguồn nhân lực.
Xây dựng nguồn dữ liệu mở và tạo ra mối liên kết giữa các trường đại học Việt Nam.
Với nguồn trí thức, cộng đồng thế giới.
Việt Nam được đánh giá có lợi thế về nhân lực trẻ nhưng khó khăn là chưa xây dựng được.
Những cơ sở dữ liệu dùng chung khổng lồ, nguồn dữ liệu phân tán ở các ngành lĩnh vực.
Mà chưa có sự kết nối chia sẻ hiệu quả.